Trước đó, cơ quan công an tiến hành bắt giữ đối tượng Sĩ cùng đồng bọn là Bùi Minh Âu và Đặng Vi Phương.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 3,8 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Gần 500 viên ma túy dạng thuốc lắc, 3 cân điện tử, 4 điện thoại di động và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, Sĩ khai nhận mua số ma túy trên từ thành phố Hồ Chí Minh.
Với số tiền gần 800 triệu đồng, sau đó đem về Bà Rịa Vũng Tàu để tiêu thụ.
Nhiều lần có hành vi dùng các vật dụng trong gia đình đánh những trẻ nhỏ do mình nuôi dưỡng gây thương tích.
Đối tượng Hồ Hữu Phúc, trú tại thành phố Sóc Trăng, vừa bị công an thành phố Sóc Trăng bắt tạm giam.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Thông tin từ cơ quan chức năng, trong thời gian sinh sống tại địa phương, Phúc có nhận nhiều trẻ em mồ côi.
Có hoàn cảnh khó khăn về nhà nuôi dưỡng.
Trong quá trình nuôi những đứa trẻ này, Phúc đã nhiều lần hành hung trẻ em do mình nuôi dưỡng.
Sau đó có một số em nhỏ.
Đã bỏ trốn được về nhà và được người thân đưa đến cơ quan chức năng trình báo về sự việc trên.
Qua quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng và thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Đang vận chuyển gần 600 hộp thuốc tân dược giả đi tiêu thụ, Đào Tấn Tài, chú huyện Cái Bè đã bị phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Tiền Giang phối hợp công an huyện Cái Bè bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của Tài tại xã Hòa Khánh, huyện Cái Bè, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ thêm 51 thùng.
Cắt tông giấy chứa thuốc tân dược các loại cùng nhiều tài liệu chứng từ sổ sách nguyên liệu dùng để sản xuất thuốc tân dược.
Và vỏ bao bì in giả nhãn hiệu.
Lực lượng công an đã tạm giữ toàn bộ tăng vật có liên quan, đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Đào Tấn Tài để điều tra xử lý theo quy định.
Ngày hôm nay, hơn 10.000 trẻ em từ 6 đến dưới 12 tuổi tại Đà Nẵng sẽ được tiêm vaccine phòng COVID-19 đợt đầu tiên.
Từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 4, ngành y tế thành phố Đà Nẵng sẽ triển khai tiêm mũi 1 vaccine Moderna phòng COVID-19 cho trẻ em.
Từ 6 đến dưới 12 tuổi với 10.300 liều.
Và đây là đợt tiêm chủng mũi 1 vaccine phòng COVID-19 Moderna cho trẻ trong diện tiêm chủng.
Trong đó ưu tiên tiêm trước cho nhóm trẻ 11 tuổi đang học lớp 6.
Việc tổ chức tiêm chủng được thực hiện theo hình thức cuốn chiếu từ lứa tuổi lớn đến nhỏ, theo trường, theo địa bàn quận huyện.
Và để đảm bảo an toàn, hiệu quả và theo dõi các phản ứng sau tiêm chủng.
Trong ngày đầu tiên triển khai, số lượng đối tượng được tiêm là không quá 50 trẻ một buổi, một bàn tiêm.
Và trước khi tiêm thì phụ huynh hoặc là người giám hộ sẽ phải thực hiện ký vào phiếu đồng ý tiêm chủng theo biểu mẫu.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
đã ra quyết định tiêm chủng
Quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Sơn Tùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 370 trên C7 Tân Mai.
Phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép trái.
Cũng liên quan đến tội gây rối trật tự công cộng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Thượng, xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi sát cánh mũi trái.
Và đối tượng Hoàng Thu Giang, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Lạc, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.